Thưa quý vị, đến thời điểm này, nhiều địa phương đã công bố mức thưởng Tết của các doanh nghiệp sử dụng nhiều lao động.
Theo báo cáo của địa phương gửi về Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, năm nay người lao động sẽ nhận thưởng Tết bình quân là một tháng lương.
Do lương tối thiểu tăng nên mức thưởng sẽ cao hơn năm trước.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhận định mức thưởng Tết của năm nay ổn định nhờ tình hình kinh tế, lương và thu nhập cơ bản của người lao động có cải thiện ở mức nhất định.
Tại Hà Nội, mức thưởng Tết cao nhất là 100 triệu đồng một người và thấp nhất là 450.000 đồng một người. Mức thưởng Tết chỉ tăng hơn 1% so với Tết năm trước.
Còn ở thành phố Hồ Chí Minh, mức thưởng cao nhất là 600 triệu đồng, thấp nhất là 3,1 triệu đồng. Bình quân chung cả thành phố là 7,3 triệu đồng một người.